đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

người này quê ở lạng sơn anh ta khoe là có rất nhiều tiền để về quê ăn tết
Các anh đã thu được thông tin quan trọng, đó là có người sống ở khu vực nhà trọ cách nhà nạn nhân chưa đầy 1 km, làm nghề xe ôm, có biểu hiện bất thường về tài chính.
từ thông tin quan trọng này bàn kiên án đã cử một mũi công tác đến lạng sơn
Từ thông tin quan trọng này, bàn chuyên án đã cử một mũi công tác đến Lạng Sơn.
Nhiệm vụ của tổ công tác này là tìm về nhà của người lái xe ôm này và xác minh được số tiền hắn khoe có phải là thật, và nếu là thật thì từ đâu mà có.
Chuyến công tác này, các chiến sĩ đặt rất nhiều hy vọng vì đang có thể là nút thắt của vụ án.
Tại đây, anh ta rất hợp tác và thành khẩn khai báo kết quả là số tiền anh ta có được là do chơi cờ bạc mà có.
Cái vụ án nó xảy ra vào dịp Tết.
Và cái việc mà tổ chức điều tra xác minh thì rất nhiều địa phương gặp rất nhiều cái khó khăn vướng mắc, cũng như là cái trên đường đi và cũng như ở các địa phương với thời tiết mưa phùn và mưa gió như vậy.
Với nỗ lực và của cá nhân thì chúng tôi cũng đã cố gắng làm sao để hoàn thành nhiệm vụ sớm nhất.
Lúc này, phòng kỹ thuật hình sự cũng đưa ra nhiều dấu vết quan trọng tại hiện trường vụ án.
Đó là ngoài dấu máu của nạn nhân.
Còn có một vết máu rất nhỏ nghi là của đối tượng để lại và một dấu vân tay trên đồ đạc cửa cạnh nạn nhân.
Đưa đi giám định, cơ quan điều tra đã có trong tay mẫu gen và vân tay mờ.
Đây có thể là manh mối duy nhất của vụ án sau cuộc điều tra dài không có kết quả.
Từ kết quả này, ban chuyên án đã gửi mẫu giám định đến công an các tỉnh trên toàn quốc để phối hợp xác minh đối tượng.
Thế nhưng việc này không phải là chuyện đơn giản.
Bởi nước ta, hệ thống quản lý dân cư chưa được hiện đại.
Thêm vào đó, mẫu dấu vân tay lấy được tại hiện trường cũng rất mờ.
Cái này thì qua công tác khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi cũng thu rất nhiều những dấu vết.
Để sau này phục vụ cho công tác truy xét, truy nguyên đối tượng sau này.
Những dấu vết để lại hiện trường từ những vết thương trên người bị hại.
Cũng như là dấu vết để lại trên cái mặt kính của cái tủ chứa vàng.
Cũng như là những chiếc nhẫn bạc.
Rơi trên hiện trường và những dấu vết dày trên hiện trường.
Có thể nói là được thu thập rất tỉ mỉ, kỹ lưỡng, thận trọng.
Nó phục vụ rất tốt cho cái quá trình mà chứng minh tội phạm sau này.
Bên cạnh đó, ban chuyên án nhận định số vàng mà đối tượng cướp được.
Sẽ phải bán đi để tiêu xài.
Vì thế, một tổ trinh sát được cử đi tất cả các tiệm vàng bạc cầm đồ.
Trong khu vực toàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Để xác minh thông tin.
Thế nhưng sau rất nhiều ngày ra sức tìm kiếm.
Công sức ban chuyên án đổ ra không nhỏ.
Nhưng công tác điều tra vẫn không có kết quả.
Bắt giữ đối tượng để làm sao có một cái Tết nó thật sự là yên lành. Vâng.
Cũng như là mong muốn anh em trở về với gia đình để đón.
Cái Tết. Cái việc khám nghiệm hiện trường rất là tỉ mỉ.
Khám nghiệm theo đúng cái quy trình và cái vấn đề là ở đây.
Thực sự là tỉ mỉ, khách quan, thận trọng.
Trong đó thì chúng tôi cũng thu lượm một số dấu vết rất là quan trọng.
Ví dụ dấu vết vân tay trên một số đồ vật.
Trong có ấm nước cũng như chén nước.
Và một số cái dấu vết vân tay trên tủ kính.
Và cũng như là cái vi vết.
Ở đây là có dấu vết máu rất là nhỏ.
Và phải nói rằng là cái cán bộ kỹ thuật hình sự ở đây.
Cái việc mà phát hiện và thu lượm dấu vết rất là đảm bảo.
Về mặt quy định pháp luật cũng như là về mặt nghiệp vụ.
Do vậy đã thu được cái dấu vết máu ở đó.
Và cái đó cũng là một cái căn cứ để chúng tôi.
Xác định sau này.
Và xác định là giám định được gen.
Và xác định chính xác là hung thủ.
Sau khi đã bắt giữ được hung thủ.
Cái chết của ông Nguyễn Quang Trung.
Chủ tiệm vàng Phú Quý trên đường Nguyễn Thái Học.
Thành phố Yên Bái.
Vào thời điểm đó đã khiến cho người dân cả khu phố hoảng sợ.
Bằng rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Nhưng hung thủ gây ra cái chết của nạn nhân.
Vẫn là câu hỏi lớn.
Một trong những khó khăn của lực lượng cảnh sát điều tra.
Của chúng ta khi đó.
Là hệ thống thông tin liên lạc.
Cũng như giao thông tại địa bàn khu vực.
Vẫn còn khó khăn.
Cũng có nhiều thông tin từ công an các tỉnh.
Gửi về cho ban chuyên án.
Hễ có tin gì là các anh lại nhanh chóng lên đường.
Với hy vọng sẽ mở ra nút thắt cho vụ án.
Nhiều chuyến đi về tay trắng.
Đối tượng như sử dụng thuật biến hình.
Để triêu ngươi, thách thức mọi nỗ lực của ban chuyên án.
Tết Nguyên đáng 2009.
Thời gian trôi qua.
Cuộc sống người dân nơi đây đã trở lại bình thường.
Không còn ai nhắc đến câu chuyện đau lòng đấy nữa.
Thế nhưng với những thành viên trong ban chuyên án.
Có người còn đang công tác.
Có người đã về nghỉ chế độ.
Nhưng họ vẫn canh cánh trong lòng.
Về một vụ án còn dang dở.
Chưa bao giờ lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Thấy yên lòng.
Họ vẫn âm thầm áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra làm rõ vụ án.
Trong suốt từ năm 2008 đến thời điểm bắt giữ đối tượng.
Thì báo cáo đồng chí là chỉ đạo của ban giám đốc.
Ban chuyên án chúng tôi.
Phòng nghiệp vụ chúng tôi.
Vẫn thường xuyên kiểm tra tất cả các thông tin liên quan.
Cũng như là nắm thu thập các thông tin khác.
Để phục vụ công tác xác minh.
Chính vì cái việc mà thường xuyên liên tục.
Cập nhật cái thông tin.
Bổ sung cái thông tin vào cái chuyên án.
Cũng như các thông tin về các đối tượng có liên quan khác.
Để mình rà soát xác minh.
Thì nó mới nổi lên cái đối tượng này.
vào giữa tháng năm năm hai nghìn mười chín
Bằng việc áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Ra soát xác minh các đối tượng nghi vấn.
Bàn chuyên án đã phối hợp với Viện Khoa học Hình sự.
Và Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã dựng lên chân dung một đối tượng nghi vấn.
Là Phạm Văn Dương, sinh năm 1985.
Trú tại thôn Phạm, xã Phú Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Ngay khi có thông tin, công an tỉnh Yên Bái.
Đã tổ chức họp ban chuyên án, phân công phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Chủ trì xây dựng kế hoạch phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Viện Khoa học Hình sự và Công an tỉnh Thái Bình.
Bí mật điều tra và giám sát di biến động của đối tượng nghi vấn.
Sau khi xác định được địa chỉ nhà ở của đối tượng.
Thì chúng tôi cũng gặp một cái khó khăn nhất định.
Thứ nhất đó là.
Hiện chưa xác định được là đối tượng đang ở trong nhà hay là đang ở đâu.
Vì quá trình sử dụng biện pháp nghiệp vụ là.
Chúng tôi cũng có dùng cơ sở để liên hệ với điện thoại của đối tượng để xác định.
Tuy nhiên là đối tượng chỉ trao đổi ngắn gọn.
Và nói dối rằng đi khai thác cát ở tỉnh ngoài, tức là tỉnh Nam Định.
Vào thời điểm đó thì chúng tôi tiếp cận thông qua chính quyền địa phương.
Tiếp cận nhà ở đối tượng thì đã vào ban đêm rồi.
Vào hơn 22 giờ đêm rồi.
Nên là việc xác định đối tượng có ở nhà hay không là rất khó khăn.
Đấy. Hai nữa là do là vụ án đã xảy ra đã lâu.
Trước thời điểm chúng tôi xác định được là 10 năm.
Từ năm 2008.
Nên là những đặc điểm nhân dạng của đối tượng là chúng tôi cũng gặp nhiều khó khăn.
Sau khi tiếp cận xác định được là.
Để nhận dạng chính xác được đối tượng là cũng rất gặp rất nhiều khó khăn.
Qua quá trình điều tra, bàn chuyên án đã có được những thông tin chính xác về Dương.
Hết lớp 9, Dương bỏ học, sau đó lên xưởng mộc của người bác ở phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái làm việc.
Từ năm 2001 đến năm 2004.
Trong thời gian sống tại đây, phần do đua đòi bạn bè.
Phần khác do thiếu sự quan tâm quản lý của gia đình.
Nên Dương bắt đầu sử dụng chất kích thích.
Xét về vị trí địa lý nơi ở của Phạm Văn Dương với phường Hồng Hà.
Nơi cửa tiệm vàng của nạn nhân là không xa.
Việc đối tượng vướng vào tệ nạn xã hội sẽ là nguyên nhân lớn nhất.
Dẫn đến kế hoạch giết người cướp tài sản của đối tượng.
Tại Yên Bái, một tổ công tác đã tiến hành lấy thông tin.
Từ những người đã tiếp xúc với Dương.
Ở thời điểm xảy ra vụ án.
Những ký ức mờ nhạt của 11 năm về trước.
Khiến những người từng tiếp xúc với Dương.
Không thể nhớ chính xác thời điểm xảy ra vụ án.
Hắn đã ở đâu và làm gì?
Nhưng có người đã khẳng định rằng.
Năm đó, đến tận ngày 30 Tết âm lịch.
Hắn mới bắt xe về quê ăn Tết.
Sau khi ăn Tết xong, hắn mới trở lại xưởng làm việc được một năm.
Đến cuối năm 2009, Dương về Thái Bình lập gia đình.
Và không quay trở lại.
Không ai có thể nhớ được biểu hiện tâm lý của hắn.
Ở thời điểm đó như thế nào.
Tại Thái Bình, dù lấy vợ và sinh con.
Nhưng Dương vẫn không thể nào từ bỏ được làn khói trắng.
Không những thế, hắn còn tham gia buôn bán trái phép chất cấm.
Cho các con nghiện trong vùng.
Tháng 11 năm 2013, Dương bị công an huyện Đông Hưng bắt.
Và bị Tòa án Nhân dân huyện Đông Hưng xử phạt 7 năm tù.
Về hành vi mua bán trái phép chất cấm.
Ngày 16 tháng 6 năm 2013, Dương được chuyển đến trại giam Thanh Phong, Bộ Công an để thi hành án.
Đến giữa tháng 6 năm 2018, Dương đã được giảm án tha tù trước thời hạn về địa phương sinh sống.
Sau khi về địa phương, đối tượng làm nghề lái xe ô tô.

Những dữ liệu trùng khớp như nơi tạm trú của Dương ở Yên Bái, gần hiện trường xảy ra vụ án.
Thời điểm xảy ra vụ án, Dương vẫn sinh sống ở đó.
Đặc biệt, dấu vân tay mờ nhạt tại hiện trường gần giống với mẫu vân tay của Dương.
Ban chuyên án nhận định Phạm Văn Dương chính là nghi phạm số 1 liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại tiệm vàng Phú Quý cách đây 11 năm.
Khi đã xác định đối tượng hiểm nghi.

Chúng tôi đã phối hợp với các cục nghiệp vụ và công an tỉnh Thái Bình, phòng PC02 công an tỉnh Thái Bình và các đơn vị khác.
Tiến hành rà soát, xác minh tại cái địa bàn của đối tượng sinh sống.
Sau đó thì chúng tôi cái việc mà đối tượng là cái nghề lái xe, do vậy chúng tôi rất là thận trọng trong cái công tác này.
để tránh rút dây động trừng bang chuyên án đã cử một tổ trinh sát kết hợp với công an tỉnh thái bình
Đối tượng khai báo quanh co gian dối và dựng lên một cái màn kịch bản sẵn. Đối tượng đã dựng sẵn một cái màn kịch khai báo về một cái đối tượng như một là một nhân chứng chứng kiến cái sự việc là có xảy ra vụ việc như thế. Thế nhưng mà là đối tượng khác gây nên, là đối tượng bạn của đối tượng, bạn nghiện của đối tượng khác gây nên. Nhưng mà qua kiểm tra xác minh thì chúng tôi xác định là đối tượng đó đã chết.
Với nghệ thuật điều tra, xét hỏi sắc bén, chính xác, cùng những chứng cứ thu thập được, mẫu vân tay, cho đến gen của các điều tra viên, Dương đã phải cúi đầu nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Điều quan trọng nữa.
Bằng việc khai nhận, Dương đã lấy số lượng lớn vàng bạc tại cửa tiệm của nạn nhân. Hắn chia nhỏ ra, bán dần tại nhiều tỉnh thành khác nhau, nên đã qua mắt được lực lượng chức năng.
Vậy là sau một thời gian dài đấu tranh, cái ngày định mệnh cướp đi mạng sống của ông Nguyễn Quang Trung dần hiện ra.
tám h ngày ba tháng ba năm hai nghìn tám
tám h ngày ba tháng ba năm hai nghìn tám
Khi ông Trung đang quay lưng lại sửa chiếc nhẫn cho Dương.
Chỉ chờ có vậy, kẻ thù ác bất ngờ rút đoạn cây gỗ mang theo người.
Đập mạnh vào phía sau đầu của ông Trung.
Làm nạn nhân ngã lăn ra bất tỉnh.
Với quyết tâm gây án đến cùng, Dương tiếp tục ra tay cướp đi mạng sống của nạn nhân.
Quá trình đấu tranh với đối tượng thì đối tượng khai là bán.
Sau khi cướp được nhiều nhẫn vàng, nhiều vòng vàng của bị hại.
Thì có dọc đường đi từ.
Yên Bái về đến Thái Bình.
Thì có tiêu thụ vàng ở nhiều cái cửa hàng vàng khác nhau.
Ở tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Hưng Yên, tỉnh Yên Bái và tỉnh Thái Bình.
Tuy nhiên là đối tượng không nhớ, không khai vào cụ thể được.
Những cái nội dung và chi tiêu sử dụng như thế nào.
Khi bức màn bí mật đã hé lộ, cũng là lúc đối tượng tỏ ra yếu lòng.
Hắn tâm sự với điều tra viên.
Sau khi gây án, hắn luôn nghe ngóng và tìm hiểu về quá trình điều tra của công an.
Điều đó lý giải vì sao sau khi gây án, hắn đã không rời khỏi nơi tạm trú.
Mặc dù đã về Thái Bình lấy vợ và sinh con.
Nhưng quá khứ lầm lỗi đã luôn khiến cho anh ta lo sợ.
Khi đứa con trai chào đời và ngày càng khôn lớn trưởng thành.
Thì nỗi lo đó ngày càng nhân lên.
Ngày lại ngày, Dương sống trong sự ân hận, dây dứt khôn nguôi.
Sống mà chẳng bao giờ thanh thản.
Bởi lo sợ hành vi phạm tội sẽ bị phát hiện.
Và quy luật nhân quả.
Về tâm lý của đối tượng thì mặc dù là giữ một cái thái độ là bình thản.
Có những cái sự chuẩn bị trước như vậy.
Thế tuy nhiên là đối tượng vẫn bồn chồn.
Và sau này đến khi mà đối tượng đã khai báo rõ.
Cái nội dung hành vi phạm tội của mình rồi.
Thì có tâm sự rằng là vẫn ám ảnh về sự việc xảy ra.
Hàng đêm là vẫn nghĩ về việc này.
Và ngay cả cái thời điểm chúng tôi xuống cái triệu tập.
Để khống chế đưa đối tượng về công an tỉnh Yên Bái đấu tranh.
Thì đối tượng cũng tâm sự rằng là có linh cảm.
Trong quá trình buổi sáng sớm.
Dậy để đi vận chuyển cát.
Thì có linh cảm là có người theo dõi mình.
Nếu thời gian quay trở lại.
Tôi sẽ không mắc sai lầm nghiêm trọng như thế này.
Lúc ấy tôi còn quá trẻ, bồng bột.
Và sốc nổi.
Đó là những lời nói của Phạm Văn Dương khi bị giải đi.
Thế nhưng thời gian không thể quay trở lại.
Và mọi sai lầm đều phải trả giá.
Phạm Văn Dương sẽ phải nhận hình phạt cao nhất.
Cho hành vi phạm tội của mình.
Và với những người làm án.